Chương trình cho vay vốn từ Quỹ Quốc gia về việc làm là một hoạt động tín dụng chính sách có ý nghĩa quan trọng.
Đã góp phần thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xóa đói giảm nghèo và giải quyết việc làm ở khu vực thành thị và nông thôn.
Đặc biệt, Quỹ quốc gia về việc làm đã tạo nên nhiều việc làm tại chỗ cho lứa tuổi sau nghỉ hưu.
Điều này không chỉ hỗ trợ phát triển kinh tế gia đình địa phương mà còn khẳng định những người sau nghỉ hưu vẫn có khả năng cống hiến, khả năng lao động.
Mô hình hợp tác xã nông nghiệp của những cán bộ quân đội sau nghỉ hưu tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh là một minh chứng sống động cho điều này.
Đến hợp tác xã Thanh Long, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, từ ông chủ đến công nhân của hợp tác xã đều là cán bộ ngành bộ đội nghỉ hưu.
Được hỗ trợ vốn vay từ Quỹ Quốc gia về việc làm, ông Đoàn Quang Ngọc, chủ hợp tác xã đã mạnh dạn mở rộng quy mô hợp tác xã gồm 4 hecta cây ăn quả thanh long.
Hơn 2 hecta cây thảo dược và một số lượng hiêu, nai, lợn rừng. Hợp tác xã của ông tạo công ăn việc làm thường xuyên cho 11 đến 12 lao động và đều là cán bộ nghỉ hưu.
Bản thân tôi về hưu nhưng mà tôi ngoài cái công việc mà công tác xã hội ra, tôi còn thấy rằng là cái sức khỏe của tôi khi cái công việc ở đây rất là phù hợp với sức khỏe.
Thế nên là tôi vào đây để tôi làm ở trong cái doanh nghiệp của anh.
Ngọc này. Thế và mức lương thu nhập thì tùy theo đặc thù của công việc, từ 4 đến 6 triệu.
Hiện tại mô hình hợp tác xã nông nghiệp của các cán bộ sau nghỉ hưu cũng khá phổ biến tại Uông Bí.
Các mô hình này được vay từ nguồn quỹ quốc gia và hỗ trợ rất lớn trong vấn đề giải quyết việc làm tại chỗ, đặc biệt cho đối tượng lao động sau khi nghỉ hưu.
Ngân hàng Chính sách Xã hội và địa phương đã tạo điều kiện tốt để các đối tượng.
Được tiếp cận sử dụng hiệu quả nguồn vốn.
Thuận lợi thôi, cái việc tạo điều kiện bà con cũng như là chính quyền tạo điều kiện cho bà con để tiếp cận nguồn vốn.
Ngân hàng cũng về mặt thủ tục cũng rất là thông thoáng và tiện lợi.
Bà con dễ tiếp cận với nguồn vốn.
Từ khi mà cái nguồn vốn giải quyết việc làm này được triển khai đến nay thì nguồn vốn tương đối là có hiệu quả.
Tạo được công ăn việc làm, thu hút lao động, tạo thu nhập cho người lao động.
Bên cạnh đó thì cái dư nợ, cái nợ quá hạn thì nó cũng gần.
Như là không ở mức rất là thấp vì là cái đồng vốn sử dụng hiệu quả.
Bà con thì sử dụng nguồn vốn hiệu quả, thu hồi nợ lãi rất đầy đủ, không có nợ quá hạn phát sinh.
Tỉnh Quảng Ninh có tốc độ đô thị hóa nhanh, tỷ lệ hộ nghèo cận nghèo thấp.
Trong khi về nguồn vốn dành cho phát triển kinh tế địa phương.
Đặc biệt, nhu cầu của các đối tượng sau khi nghỉ hưu còn sức khỏe tương đối cao.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 đến tháng 10 năm 2017.
Ngân hàng Chính sách đã thực hiện cho vay trên 588 tỷ đồng.
Với trên 13.500 lượt khách hàng vay vốn trong chương trình cho vay giải quyết việc làm.
Nguồn vốn này đã kịp thời hỗ trợ các dự án phát triển kinh tế sản xuất.
Kinh doanh, duy trì và mở rộng việc làm, ổn định đời sống nhân dân.
Tuy nhiên đến nay, nguồn vốn từ Quỹ Quốc gia về việc làm cũng chỉ mới đáp ứng được 30.
Nhu cầu thực tế cho vay của người dân trong xây dựng phát triển kinh tế.